Bị cáo Phan Văn Vĩnh đã được gọi lên xét hỏi trong phiên xử ngày thứ bảy của vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng.
Bị cáo Phan Văn Vĩnh bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước hội đồng xét xử, bị cáo Phan Văn Vĩnh cho biết ý thức được đây là vụ án rất nghiêm trọng, gây bất an cho xã hội.
Theo cáo trạng, khi lãnh đạo Bộ Công an phát hiện công ty CNC vận hành hai game bài Rigvip và hai Bazido là đánh bạc trá hình.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật, yêu cầu có báo cáo, nhưng Phan Văn Vĩnh không chấp hành ý kiến chỉ đạo.
Đến khi có văn bản lần thứ hai, sau 50 ngày, bị cáo mới chỉ đạo cục C50 tham mưu lập báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Nhưng báo cáo không đúng sự thật và cũng không chỉ đạo ngăn chặn hành vi tổ chức đánh bạc.
Mà còn chỉ đạo gửi văn bản đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông cấp giấy phép cho vận hành game bài của công ty CNC.
Bị cáo Vĩnh cũng thừa nhận trong thời gian lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu báo cáo về game bài, nhưng lúc đó bị cáo không biết công ty CNC tổ chức đánh bạc nên bị cáo đã ký văn.
Do Nguyễn Thanh Hóa trình để gửi Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị tạo điều kiện cấp phép cho game bài Rigvip.
Trước đó, đầu phiên chiều 19 tháng 11, chủ tọa phiên tòa công bố lời khai của bị cáo Nguyễn Văn Dương.
Tại cơ quan điều tra liên quan đến việc tặng tiền, tài sản cho bị cáo Nguyễn Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa.
Theo đó, Dương khai đưa cho Nguyễn Thanh Hóa 22 tỷ đồng, đưa cho Phan Văn Vĩnh 27 tỷ đồng và 1,75 triệu đô la Mỹ.
Tặng bị cáo Vĩnh một đồng hồ Rolex trị giá 7.000 đô la Mỹ.